Tàu cứu nạn SAR 413 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đưa 10 thuyền viên cùng tàu cá BTH 99987 TS gặp nạn trên biển vào bờ an toàn.
Trước đó ngày 27 tháng 10, tàu cá BTH 99987 TS do bà Lê Thị Thu Vân, trú tại thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận, làm chủ tàu, đang hoạt động khai thác trên khu vực Đông Bắc Côn Đảo.
Cách Vũng Tàu khoảng 81 hải lý về hướng đông nam, bất ngờ bị hỏng máy chính. Trên tàu có 10 thuyền viên.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều động tàu chuyên dụng tìm kiếm cứu nạn SR 413 khẩn trương thực hiện nhiệm vụ cứu nạn khẩn cấp.
Sau khi tiếp cận, một tổ công tác đã sang kiểm tra, sửa chữa máy chính cho tàu, hỗ trợ lương thực, thực phẩm và nước uống, chăm sóc các thuyền viên trên tàu BTH 99987 TS.
Để bảo đảm an toàn cho tàu và các thuyền viên, tàu SR 413 đã lai dắt tàu BTH 99987 TS cùng 10 thuyền viên về cảng Vũng Tàu vào 8 giờ sáng ngày 30 tháng 10.